Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh, trên địa bàn huyện vùng cao Mù Cang Chải, nhiệt độ xuống dưới 10 độ C, có nơi đã xuất hiện băng giá và tuyết tại một số điểm cao như đèo Khau Phạ, núi Púng Luông và xã La Pán Tẩn.
Chính vì thế, huyện vùng cao Mù Cang Chải đã khẩn trương tiến hành rất nhiều biện pháp để giảm thiểu những thiệt hại về hoa màu cho bà con.
Đợt rét đậm rét hại lần này bước đầu gây ảnh hưởng tới 6 xã, bao gồm Lao Trải, La Pán Tẩn, Cao Phạ, Chế Tạo, Nậm Có, Phúng Luông.
Trong đó có xuất hiện băng giá tại những đỉnh núi cao, nhiệt độ xuống thấp dưới ngưỡng 10 độ C đã gây ra những thiệt hại ban đầu cho đàn gia súc.
Đến trưa ngày 11 tháng 1 đã có 30 con gia súc, trong đó là 12 con trâu bò bị chết rét. Hiện các cơ quan chuyên môn liên quan đã trực tiếp đến cơ sở chỉ đạo.
Vận động nhân dân che chắn chuồng trại, giữ chữ thức ăn, hướng dẫn cách giữ ấm cho gia súc.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái yêu cầu các địa phương tập trung chỉ đạo quyết liệt việc bảo vệ đàn gia súc.
cũng như sản xuất nông nghiệp vụ đông xuân hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám